Công an quận 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 đã đưa bị can Nguyễn Hải Nam, 45 tuổi.
Nguyên Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 tp Hcm đến Tòa án Nhân dân quận 4 để thực hiện lệnh khám xét phòng làm việc.
Bị can này có liên quan đến vụ án xâm phạm chỗ ở của người khác xảy ra tại căn nhà số 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Phường Đa Cao, quận 1, tp Hcm.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút, xe công vụ của Công an quận 1 với khoảng 10 cán bộ ở Công an quận 1.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 đưa bị can Nguyễn Hải Nam đến Tòa án Nhân dân quận 4.
Trưa cùng ngày, một tổ công tác khác của Công an quận 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 tiến hành khám xét nơi làm việc.
Của bị can Lâm Hoàng Tùng tại trường bồi dưỡng nghiệp vụ Viện Kiểm sát Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó ngày 1 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai bị can Nguyễn Hải Nam và Lâm Hoàng Tùng về hành vi xâm phạm chỗ ở của người khác.
Tại nhà 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm, thành phố Hồ Chí Minh.